Thoái tư tưởng chính trị. Tuy nhiên, ngoài những mô hình mới và quyết tâm đổi mới chất lượng sinh hoạt chi bộ của một số cấp ủy.
Việc sinh hoạt tri bộ trong nhiều cơ quan đơn vị hành chính nhà nước và tri bộ khu dân cư vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Sinh hoạt tri bộ chưa trở thành nhu cầu của đảng viên.
Anh sinh hoạt chi bộ không tốt, tức là anh không đề ra được cái nhiệm vụ lãnh đạo.
Thế thì coi như là tổ chức Đảng anh có cũng như không, nó rất là mờ nhạt.
Rồi anh không phân công được nhiệm vụ cho đảng viên để người ta thực hiện cái nhiệm vụ với tư cách là đảng viên.
Thì người ta thấy rằng là như thế thì mình là đảng viên nhưng mà không có cái đất nào để mà thể hiện là tôi là đảng viên.
Nhiều đồng chí thủ trưởng cơ quan ít quan tâm đến công tác chính trị tư tưởng cho các đảng viên.
Cứ tức là đặt ra rằng anh cứ hoàn thành nhiệm vụ là được.
Thành cái chi bộ sinh hoạt hiện nay nó hơi nhạt. Cái kiểm điểm từng đồng chí một nó không đến nơi đến chốn.
Cái bệnh thành tích ở trong một số cấp ủy chỉ thích nói về cái được mà ít khi muốn nói đến cái không được.
Và cái tình trạng gọi là.
Giấu trên, dối dưới, không phải không có.
Hạn chế trong sinh hoạt chi bộ tựu chung là thiếu tinh thần tự phê, thiếu sót ở việc nắm bắt diễn biến tư tưởng đảng viên, đánh giá kết quả công tác trong tháng, yêu cầu đặt ra về công tác tư tưởng, tổ chức, công tác cán bộ để đáp ứng nhiệm vụ yêu cầu mới.
Nhiều buổi sinh hoạt tri bộ trở thành buổi độc thoại của người đứng đầu.
Đảng viên không tham gia phát biểu ý kiến.
Không ít nơi, cuộc họp chi bộ trở thành.
Buổi họp chính quyền kéo dài.
Khắc phục tình trạng này, trước tiên chi ủy cần nhận thức, quyết tâm đổi mới chất lượng sinh hoạt để bảo đảm cả ba tính chất: lãnh đạo, chiến đấu và giáo dục.
Cần xác định sinh hoạt chi bộ là môi trường để giáo dục, cảnh báo sớm cho cán bộ đảng viên để phòng tránh những sa sút về phẩm chất, tham nhũng, suy thoái tư tưởng chính trị.
Và cả ba tính chất trên chỉ được bảo đảm khi nguyên tắc tập trung dân chủ, phê bình và tự phê bình được phát huy.
Thực hiện không tốt được cái dân chủ cũng như không thực hiện tự phê bình phê bình thì nó sẽ đưa đến nhiều cái tác hại.
Thì nếu ai thực hiện cái dân chủ không tốt trong cái sinh hoạt chi bộ đấy thì dần dần nó sẽ làm cái thui chột cái tinh thần nhiệt tình của đảng viên.
Cái tinh thần cách mạng để tham gia đóng góp cho Đảng, cho chi bộ. Thế không phát huy dân chủ.
Mà chi bộ, bí thư chi bộ chỉ có một mình đồng chí nói trong suốt buổi sinh hoạt chi bộ thì dần dần người ta không tham gia được.
Làm mất đi cái trí tuệ của tập thể.
Rồi nếu chất lượng chi bộ không tốt thì nó sẽ dần dần không thực hiện tốt được cái tự phê bình.
Một số chi bộ không chấp hành tốt.
Cái phương châm gọi tức là tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, phê bình và tự phê bình không được thực hiện nghiêm túc.
Thành dẫn đến những sự việc rất đau lòng.
Tất cả những vụ án mà các đồng chí theo dõi mà do Trung ương tức là chỉ đạo.
Vụ án nào tôi cũng thấy Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhắc đầu tiên là không thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ.
Nghĩa là đồng chí đứng trên tập thể, chứ không phải tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Và trong cái điều kiện đó, sinh hoạt phê bình, tự phê bình không đến nơi đến chốn.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng nêu rõ.
Sinh hoạt đảng, nhất là sinh hoạt chi bộ ở nhiều nơi còn hình thức, đơn điệu.
Rõ ràng trong công tác tri bộ có hai khâu yếu kéo dài, đó là chất lượng sinh hoạt và quản lý đảng viên.
Nhất thiết phải nâng cao chất lượng.
Bởi đây chính là yếu tố quyết định xây dựng chi bộ.
Trong sạch, vững mạnh là điều kiện nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Nâng cao chất lượng, trình độ đảng viên và làm môi trường để phát huy dân chủ trong Đảng.
Và vì Đảng mạnh phải bắt đầu từ chi bộ mạnh.